Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều doanh nghiệp chủ lực của tỉnh Đồng Nai đang thiếu nguyên liệu.
Có nguy cơ phải ngưng sản xuất. Tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các ngành liên quan nhanh chóng triển khai.
Các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Nếu dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp đến hết tháng 3.
Thì ba nhóm ngành chủ lực sẽ bị ảnh hưởng lớn, bao gồm dệt may, da giày, cơ khí chế tạo.
Hóa chất điện tử vì thiếu hụt nguyên liệu. Các sản phẩm nông nghiệp thế mạnh như xoài, chuối, mít.
Ước tính sẽ tồn đọng hơn 160.000 tấn. Và trước những khó khăn này của doanh nghiệp,
Tỉnh đang tìm cách hỗ trợ cụ thể như là cắt bớt các thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện tối đa cho doanh nghiệp.